Sáng 8 tháng 6 tại Hà Nội, Hội Kiều học Việt Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, Đài Tiếng Nói Việt Nam và Hội Nhà văn Việt Nam phối hợp tổ chức cuộc thi Bạn đọc thuộc Kiều đợt 1 khu vực phía Bắc.
Cuộc thi là một trong những hoạt động nhằm bảo tồn, quảng bá kiệt tác truyện Kiều và là sự kiện khởi đầu trong chuỗi các hoạt động hướng tới lễ kỷ niệm 200 năm ngày mất Đại thi hào Nguyễn Du.
Đối với người dân Việt Nam nói riêng và bạn bè thế giới nói chung, nói tới Truyện Kiều là nói tới đại thi hào Nguyễn Du.
Ông là người đầu tiên của văn chương Việt được Hội đồng Hòa bình Thế giới tôn vinh là danh nhân văn hóa thế giới vào năm 1965 và được UNESCO tôn vinh là danh nhân văn hóa thế giới vào năm 2000.
Thông qua cuộc thi Bạn đọc thuộc Kiều, ban tổ chức hy vọng đông đảo các công dân Việt Nam, đặc biệt là các bạn trẻ, sẽ có dịp tiếp cận và thấm sâu hơn những giá trị nhân văn và nghệ thuật bất hủ trong 3.254 câu chuyện Kiều.
Cuộc thi thu hút đông đảo người đến tham dự thuộc nhiều giới nghề nghiệp, nhiều lứa tuổi, nhiều tầng lớp xã hội khác nhau.